Thời tiết trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có thể sẽ xảy ra các đợt rét đậm rét hại.
Thông tin do Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cung cấp.
Do tác động của hiện tượng La Nina, từ nay đến Tết Nguyên đán 2018, thời tiết chủ đạo ở miền Bắc sẽ là rét.
Nhiệt độ trung bình ngày tại Bắc Bộ có thể dưới 15 độ C khi gió mùa đông bắc hoặc không khí lạnh tăng cường kèm theo mưa.
Đối với miền Trung, mưa từ nay đến Tết Nguyên đán sẽ tương đối nhiều.
Các đợt mưa kéo dài từ 3 đến 5 ngày, sau đó tạm dừng khoảng 2 đến 3 ngày thì lại xuất hiện các đợt mưa tiếp theo.
Nền nhiệt ở các tỉnh Trung Bộ không quá cao, chỉ xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Còn đối với các tỉnh phía Nam, thời tiết trong thời gian tới tương đối tốt, hầu như không có mưa.
Nếu có thì chỉ là những cơn mưa xuất hiện trong thời gian ngắn.
Trời cũng mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ở mức xấp xỉ 30 độ.